Thưa quý vị, lâu nay, bàn về tình trạng cán bộ trì trệ, sợ sai, ngại trách nhiệm, nhiều người nhận định nguyên nhân là do cơ chế chính sách, do các quy định của pháp luật chồng chéo và cũng do chính sự thiếu trách nhiệm của cán bộ.
Tuy nhiên, còn một nguyên nhân sâu xa khác, đó chính là tư tưởng trung bình chủ nghĩa, sống và làm việc chỉ cần đạt mức trung bình, không cần thi đua, không cần phấn đấu.
Dù trong quá trình đổi mới, Đảng kiên trì phê phán biểu hiện này, nhưng tư tưởng trung bình chủ nghĩa lại ăn sâu vào nhận thức của không ít cán bộ đảng viên, trở thành một điều rất bình thường.
Vấn đề đặt ra là phải nhận diện và nhận thức rõ về biểu hiện cũng như những hệ lụy nghiêm trọng của tư tưởng này để có cách phòng chống hiệu quả.
Tư tưởng trung bình chủ nghĩa biểu hiện rõ nét nhất là thái độ sống và cách làm việc cầm chừng.
Công việc được phân công họ cũng hoàn thành.
Nhưng bao giờ cũng chỉ ở mức tròn vai, làm cho có, cho xong, chứ không nghiên cứu, tìm tòi, sáng tạo để thúc đẩy công việc được tốt hơn. Nó thể hiện ở chỗ là làm việc cầm chừng, làm việc cầm chừng, làm được đến làm chăng hay chớ. Điều đấy là trong trong.
Làm việc. Còn trong quan hệ thì dĩ hòa vi quý, xuê xoa, nể nang, mũi đi che tay. Còn trong công việc thì đấy, tức là làm việc đâu hay đến đấy thôi.
Không dám đột phá, không dám sáng tạo. Đột phá sáng tạo sợ khuyết điểm.
Được chăng hay chớ, làm lướt, làm lấy lệ và tự thỏa mãn với cái tôi của ngày hôm nay và cái trung bình chủ nghĩa thì rất tiếc là nó đã trở thành một cái nếp.
Nó ăn sâu vào nhiều thế hệ công dân Việt Nam.
Người làm việc theo kiểu trung bình chủ nghĩa thì mục đích cốt sao đảm bảo được số lượng, đáp ứng được thời gian mà không cần quan tâm đến chất lượng, tính sáng tạo, đột phá, sự đổi mới hay gỡ được những nút thắt đang đặt ra.
Họ luôn luôn an phận thủ thường, thấy sai không đấu tranh, thấy đúng không bảo vệ, mũ ni che tai, quan tám cũng ừ, quan tư cũng gật.
Nhìn vào các trang báo cáo thì rất chỉn chu.
Nhìn vào các cái số liệu rất là đẹp nhưng mà nó không có bất kỳ một cái đột phá nào cả.
Mà đất nước chúng ta thì đang sống trong thời kỳ đổi mới.
Toàn nhân loại đang bước vào cái cuộc cạnh tranh vô cùng khốc liệt giữa cái việc tốc độ đổi mới tri thức và tốc độ rút ngắn vòng đời công nghệ và cái hàm lượng tri thức tích hợp trong từng cái sản phẩm của nền sản xuất hàng ngày.
Thế mà người ta lại yên tâm.
Với cái sự hài lòng, với cái sự là được chăng hay chớ.
Tư tưởng trung bình chủ nghĩa được xác định là một trong những biểu hiện của tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ theo nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Đây thực chất là một dạng chủ nghĩa cơ hội, khéo léo thích nghi và thích ứng để đạt mục tiêu cá nhân và lầm tưởng không làm phương hại lợi ích chung.
Vâng, thưa quý vị, có thể tư tưởng trung bình chủ nghĩa không bộc lộ công khai.
Tính trục lợi cá nhân, thậm chí nó còn biểu hiện tính trục lợi dưới dạng là ý thức chung, lợi ích chung, đồng thuận xã hội.
Nên ít ai phản ánh hay lên tiếng về vấn đề này.
Nhưng sự trì trệ chủ nghĩa hình thức cũng từ đó mà nảy sinh.
Hệ lụy nghiêm trọng nhất của tư tưởng trung bình chủ nghĩa là cản trở sự đổi mới và sáng tạo.
Có thể khiến một quốc gia thụt lùi dần trong lúc các nước phát triển như vũ bão.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, bất kỳ nơi nào có quần chúng.
Thì nhất định có ba hạng người.
Hạng hăng hái, hạng vừa vừa, hạng ở giữa nhiều hơn hết.
Hạng hăng hái và hạng kém đều ít hơn.
Hạng người vừa vừa, hạng ở giữa chính là biểu hiện của tư tưởng trung bình chủ nghĩa.
Nếu không có sự đổi mới, quyết liệt đấu tranh với lối làm việc cào bằng, bình bình.
Thì chắc chắn với số lượng đông, hạng cán bộ vừa vừa sẽ có lúc lấn át, chi phối, đánh đổ cả một tập thể.
Cái người yếu kém bị loại trừ bởi vì họ không đạt chuẩn đã đành.
Nhưng mà những cái người xuất sắc, những cái người tốt nhất cũng bị cái số đông mang trong mình cái tâm lý trung bình chủ nghĩa loại trừ.
Họ bị loại trừ bằng phiếu bầu, họ loại trừ bằng cái sự kỳ thị tập thể.
Họ bị loại bỏ bằng những ánh nhìn, họ bị loại bỏ bởi cái việc là không chơi với nhau, không hưởng ứng, ậm ừ cho qua.
Và cuối cùng thì cả một cái.
Cái tổ chức, thậm chí là cả đất nước chìm đắm trong chủ nghĩa trung bình.
Tác hại của tư tưởng trung bình chủ nghĩa diễn ra theo kiểu mưa dầm thấm lâu, thẩm thấu từ bên trong, từ nền móng.
Từ đó không chỉ dẫn đến sự trì trệ, dung túng tính hình thức mà rốt cuộc dẫn đến sự sụp đổ đồng loạt có tính hệ thống.
Họ cũng nhận ra cả và xã hội chúng ta cũng nhận ra cả.
Nhưng cái này chúng ta cũng cần.
Phải có thời gian để chúng ta giáo dục, tiếp tục đưa họ ra và chúng ta nối tiếp những người trẻ để dần dần thay thế.
Như vậy, tư tưởng trung bình chủ nghĩa tưởng như không ảnh hưởng đến ai, không phương hại đến lợi ích chung, nhưng kỳ thực lại là nguyên nhân của sự trì trệ, bảo thủ, kém phát triển.
Đấu tranh với tư tưởng trung bình chủ nghĩa đòi hỏi sự quyết tâm, kiên trì.
Quyết liệt hơn nữa của Đảng ta bắt đầu từ thay đổi nhận thức.
Mỗi cán bộ đảng viên phải nhận diện đầy đủ các biểu hiện và nhận thức rõ những hệ lụy nghiêm trọng của vấn đề này, để từ đó có những biện pháp đấu tranh hợp lý và hiệu quả.